Tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Quảng Nam, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và tỉnh Quảng Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 140 năm ngày sinh quyền Chủ tịch nước Huỳnh Thúc Kháng.
Ngày 1 tháng 10 năm 1876, ngày 1 tháng.
Đọc diễn văn tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ôn lại cuộc đời và sự nghiệp của quyền Chủ tịch nước Huỳnh Thúc Kháng.
Một chí sĩ yêu nước nổi tiếng, vị lãnh đạo nhà nước mẫu mực, nhà hoạt động văn hóa xuất sắc, người con ưu tú của quê hương Quảng Nam.
Đã có công lao, đóng góp to lớn đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Cụ Huỳnh là tấm gương sáng, đức cao, vọng trọng, suốt một đời vì nước, vì dân, mãi mãi.
Để các thế hệ con cháu hôm nay và mai sau học tập, noi theo. Chính trị, quyền Chủ tịch nước Cộng hòa. Năm nay, chúng ta kỷ niệm 140 năm ngày sinh quyền Chủ tịch nước Huỳnh Thúc Kháng, vào thời điểm toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang tích cực triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách.
Đây là dịp để chúng ta ôn lại cuộc đời, nhân cách, tấm gương đạo đức và những công lao đóng góp to lớn của cụ Huỳnh đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Phát huy tinh thần yêu nước, khát vọng độc lập dân tộc, hạnh phúc cho nhân dân của Chủ tịch Hồ Chí Minh, của cụ Huỳnh Thúc Kháng và các bậc tiền bối cách mạng.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nỗ lực phấn đấu, nắm bắt thời cơ, tranh thủ vận hội.
Vượt lên mọi khó khăn, thử thách, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng, mở ra thời kỳ phát triển mới, vẻ vang, tốt đẹp của đất nước, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Trước khi diễn ra lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các bộ, ngành trung ương, tỉnh Quảng Nam và huyện Tiên Phước đã đến dâng hương tưởng niệm tại nhà lưu niệm Cụ Huỳnh.
Tại xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước.